Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Bá Nhu và Nguyễn Bá Tài cũng đã khai nhận hành vi hành hung gây thương tích cho thương binh Hoàng Tiến Vinh.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 25 tháng 1, tại khu Hòa Sơn, thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ.
Chiếc xe ô tô 4 chỗ hiệu Chevrolet Spark mang biển kiểm soát 29A 11136 do Nhu điều khiển bất ngờ bị chiếc xe ba bánh do người đàn ông điều khiển cùng chiều rồi va vào.
Vụ va chạm đã gây móp chảy xước bên hông trái của xe lên đến cửa hậu, đồng thời làm rụng chiếc gương chiếu hậu và vỡ kính chắn gió phía bên lái.
Tuy nhiên, người đàn ông điều khiển chiếc xe ba bánh không dừng lại mà tiếp tục điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Chính vì vậy, sau khi đuổi chặn được chiếc xe ba bánh, hai cha con ông Nhu đã lao vào hành hung người đàn ông này. Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.